Nghị Bộ trưởng Việt Nam Lào Campuchia về hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ ba đã diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Tham dự hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đại tướng Vi Lây La Kham Phong, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Cùng dự hội nghị tại điểm cầu Hà Nội có Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam.
Tại hội nghị, Bộ trưởng ba nước đã đánh giá về tình hình thế giới, khu vực liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Kể từ hội nghị lần thứ hai năm 2014 đến nay, đánh giá cao mối quan hệ hợp tác, phối hợp của lực lượng công an ba nước.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự và thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết gắn bó giữa chính phủ và nhân dân Việt Nam, Campuchia, Lào.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sakeng nêu rõ.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều loại tội phạm vẫn hoạt động mạnh, ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường.
Và an sinh xã hội như tội phạm buôn người, đưa người di cư trái phép qua biên giới và tội phạm liên quan đến không gian mạng.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác phòng chống tội phạm giữa ba nước, ngài Samdech Krolahom Sakeng đề nghị ba nước cần tăng cường hợp tác phòng ngừa.
Và chấn áp các loại tội phạm xuyên biên giới, đặc biệt là tăng cường các cơ chế hợp tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm buôn lậu.
Mua bán người xuyên quốc gia, cũng như các hoạt động vận chuyển buôn bán trái phép chất ma túy diễn ra dọc khu vực biên giới ba nước.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an, nội vụ ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ngày càng được nâng cao và đem lại hiệu quả thiết thực.
Lãnh đạo ba bộ thường xuyên trao đổi về tình hình và các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa ba nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ thống nhất quan điểm xác định hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột trong quan hệ ba nước.
Khẳng định và tuân thủ nguyên tắc không cho phép bất kỳ lực lượng nào dùng lãnh thổ của nước này để chống phá và can thiệp nội bộ nước kia.
Tiếp tục phối hợp tổ chức triển khai hiệu quả các thỏa thuận, hiệp định hợp tác song phương Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia.
Tăng cường trao đổi thông tin về tình hình thế giới và khu vực, tình hình liên quan đến an ninh quốc gia.
Phát huy các cơ chế hợp tác quốc phòng an ninh, hợp tác xây dựng tuyến biên giới ổn định và phát triển bền vững.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã ký tuyên bố chung hội nghị Bộ trưởng Việt Nam Lào Campuchia về hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ ba.
Đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân cần tiếp tục giữ vững phẩm chất đạo đức, lễ tiết tác phong.
Xứng đáng là người chiến sĩ trên mặt trận tuyên truyền đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh chống cái xấu và bảo vệ những giá trị chân thiện mỹ.
Đó là nhấn mạnh của Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2022 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì hội nghị.
Là cơ quan ngôn luận của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, năm 2021, báo chí xuất bản Công an Nhân dân.
Tiếp tục đóng vai trò quan trọng là lực lượng xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Thực sự trở thành cầu nối giữa Đảng, Nhà nước, giữa lực lượng công an với nhân dân.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tập trung sản xuất, đăng tải hàng nghìn tin bài tuyên truyền về Đại hội 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, phản ánh kịp thời tình hình kết quả công tác công an.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, kịp thời định hướng dư luận xã hội, lan tỏa thông tin tích cực về lực lượng công an nhân dân.
Biểu dương những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đặc biệt yêu cầu đơn vị phải tìm cho ra giải pháp mang tính đột phá khơi thông.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác, tiếp tục là lực lượng tiên phong trên mặt trận thông tin truyền thông về an ninh quốc gia.
Chủ quyền lãnh thổ và trật tự an toàn xã hội, lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy thông tin chính thống để phản bác lại thông tin trái chiều xấu độc, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Chú trọng nghiên cứu đề xuất các giải pháp đẩy mạnh thực hiện chuyển đổi số báo chí.
Tăng cường quản lý và phát triển các loại hình truyền thông trên internet.
Tập trung xây dựng báo Công an Nhân dân là cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện.
Đầu tư phát triển báo điện tử Công an Nhân dân, nâng cấp hệ thống phát hành sách điện tử.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, dự án đầu tư tăng cường năng lực sản xuất chương trình phát sóng của kênh INTV giai đoạn
Thực hiện hiệu quả kế hoạch hợp tác truyền thông với các cơ quan báo chí ngoài lực lượng công an nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh truyền tải nội dung chính của báo chí Công an Nhân dân bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau lên mạng internet.
Góp phần phản ánh sinh động cuộc đấu tranh bảo đảm an ninh trật tự đến đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế. Phóng viên, biên tập viên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân phải luôn đặt chữ tâm lên hàng đầu, trung thành, trung thực, khách quan, không vụ lợi, bảo vệ công lý và lẽ phải, trách nhiệm với xã hội, vượt qua mọi sự cám dỗ và có đủ dũng khí, luôn đặt lợi ích của tập thể.
Nên trên hết và trước hết với những phương châm dấn thân, cống hiến, miệt mài, sáng tạo, chủ động, tích cực, nỗ lực từng ngày.
Làm chủ kỹ thuật, phương tiện để xử lý những công việc ở mọi nơi, mọi lúc.
Truyền tải thông tin nhanh, chính xác, kịp thời, độ tin cậy cao, mới mẻ và hấp dẫn.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục coi trọng công tác.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thực sự đoàn kết thống nhất, khẩn trương kiện toàn tổ chức bộ máy.
Cán bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân theo đề án của Bộ Công an về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đối với cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà khẳng định đơn vị sẽ nghiêm túc quán triệt, tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Vào các chương trình, kế hoạch công tác của cục trong năm 2022.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà cũng quán triệt tới cán bộ chiến sĩ những nội dung quan trọng của Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Trong năm
Năm 2021, kết quả nổi bật của Công an tỉnh Lâm Đồng là làm tốt vai trò nòng cốt, chủ động tham mưu tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh chỉ đạo triển khai nhiều chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Với các ban ngành, lực lượng vũ trang và cơ quan tư pháp tỉnh huy động sức mạnh tổng hợp trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương và đánh giá cao những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong năm 2021, đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, tham mưu, cụ thể hóa các chủ trương.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước và bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức lực lượng và các biện pháp đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn trên địa bàn.
Đặc biệt, tập trung chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương triển khai có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giữ vững ổn định an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
2022, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết bình yên.
Với những thành tích đạt được trong năm 2021, Công an Lâm Đồng vinh dự được Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc trong phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Tại tỉnh Phú Thọ, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022 của Công an tỉnh Phú Thọ. Điểm nổi.
Trong năm 2021 là Công an tỉnh Phú Thọ đã không để bị động bất ngờ hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, không để oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Tỷ lệ khám phá án chung đạt 90,8%, án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 95,1%, được chính phủ tặng bằng khen vì đạt thành tích cao.
Trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Là năm thứ 6 liên tiếp được xếp loại xuất sắc và 3 năm liên tiếp đứng thứ hai trên 63 công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong công tác cải cách hành chính, tư pháp.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Công an tỉnh Phú Thọ triển khai thực hiện nghiêm, có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022.
Và những năm tiếp theo, bám sát khẩu hiệu hành động, 9 nhóm nhiệm vụ và 3 giải pháp trọng tâm đột phá.
Năm 2022 của bộ, nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng cho hai cá nhân.
Và truy tặng cho một cá nhân, trao bằng khen của Bộ Công an tặng Công an tỉnh Phú Thọ.
Trao cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua của Bộ Công an cho ba đơn vị có thành tích xuất sắc.
Và trao kỷ niệm trương vì sự nghiệp xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cho các cá nhân có thành tích.
Hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2022 cũng được Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức vào sáng nay.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động tham mưu, triển khai đồng bộ các mặt công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các nhiệm vụ kế hoạch công tác đề ra, tăng cường lực lượng bám sát địa bàn.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương kịp thời giải quyết rứt điểm ngay từ cơ sở những vụ việc phức tạp.
Về an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo, khiếu kiện, tranh chấp kéo dài, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được trong năm 2021, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Quảng Bình.
Cần quán triệt, triển khai nghiêm túc các chỉ thị nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã trao huân chương chiến công hạng nhì.
Huân chương chiến công hạng ba cho hai cá nhân và hai tập thể, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ đối với một tập thể và năm cá nhân.
Trao cờ thi đua của Bộ Công an đối với 3 tập thể, 18 tập thể cũng đã được nhận cờ thi đua và danh hiệu đơn.
Quyết thắng trong phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2021 do Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình trao tặng.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp cùng đội 6 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tp Hồ Chí Minh phá thành công 3 chuyên án, bắt giữ tổng cộng gần 25 kg thuốc lắc.
Heroin và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép qua dịch vụ biêu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin.
Cơ quan hải quan đã.
xác lập các chuyên án, kế hoạch kiểm soát trọng điểm.
Đã xác định các đối tượng thuộc đường dây ma túy xuyên quốc gia tại Đức, Pháp, Mỹ.
Thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày 4 tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 bưu kiện chứa 18 kg cần sa.
Và hơn 25 kg thuốc lắc, heroin gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh và lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cục Hải quan Tp Hcm đã phát hiện bắt giữ 88 vụ việc.
Thu giữ gần 200 kg ma túy các loại.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Tội giết người theo điều 125.
Bộ luật hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm theo điều ba.
Bộ luật hình sự. Với vai trò là đơn vị thụ lý vụ án ngay từ ban đầu.
Theo Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, sự việc đau lòng này xuất phát từ nhiều nguyên nhân. Cũng thấy rõ là cái việc ly hôn trong vấn đề hôn nhân giữa cha mẹ thì bé An được người cha nuôi.
Thì cũng chưa phải là vợ, chỉ là cặp với nhau để sống chung. Thứ hai nữa là cái sự quan tâm của cha mẹ ông bà đối với bé.
Thứ ba nữa là cái mối quan hệ giao lưu ở cộng đồng và đặc tính ở khu vực xảy ra hiện trường.
Ở thời điểm xảy ra thì cũng đã hết thực hiện cái việc giãn cách xã hội rồi.
Tuy nhiên cái tính và cái ảnh hưởng của dịch và cái tình trạng dịch hiện nay.
Thì nó vẫn còn, cho nên là đa số người dân thì người ta cũng ít có quan tâm nhiều.
Vụ án đang được dư luận quan tâm.
Tuy nhiên, việc người dân lên án hành vi tàn bạo này và thể hiện sự quan tâm cháu bé.
Bằng cách tụ tập đông người ở một số nơi như trong thời gian qua có thể vi phạm pháp luật.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Chúng ta phải gióng lên một hồi chuông ở một cái địa bàn thành phố như thế.
Vẫn xảy ra những sự kiện đau lòng như thế.
Thì các cái giải pháp về xã hội phòng ngừa.
Nhất là phải.
Tăng cái nhận thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Trong việc thực hiện các cái quyền lợi, cái quyền của trẻ em. Đấy.
Mà chúng ta cũng đã có nhiều cái chuyển biến nhưng vẫn còn đây đó vẫn còn có cái hạn chế.
Cùng với việc ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án tội giết người.
Điều 123 Bộ luật hình sự, khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm.
Điều 389 Bộ luật Hình sự. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp hcm.
Cũng khởi tố bị can tạm giam Nguyễn Kim Trung Thái.
Để điều tra hai tội.
Hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Khởi tố bị can tạm giam đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Để điều tra về hai tội danh là hành hạ người khác và giết người.
Sau khi ra các quyết định liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Công an thành phố Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ nổ bình ga.
Khiến ba người trong gia đình tử vong thương tâm.
Nguyên nhân vụ nổ được xác định là do hở bình ga.
Trước đó vào khoảng 21 h 27 phút ngày 3 tháng 1.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội tiếp nhận tin báo.
Tại ngách 79 ngõ 18 Định Công Thượng, phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Xảy ra nổ bình ga gây cháy.
Đến 22 giờ cùng ngày, vụ cháy được dập tắt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 3 thi thể.
Đều là người trong một gia đình, quê ở huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, đã tử vong.
Sau sự việc này, cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Cẩn thận trong sử dụng điện, ga và những vật liệu dễ cháy.
Chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy khi sử dụng kinh doanh ga.
Nhất là trong mùa hanh khô dịp cuối năm.
Thưa quý vị, hiện đã là tháng Chạp, Tết Nguyên đán đang đến gần.
Thời điểm này hàng năm, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện các vụ buôn bán.
Tàng trữ, vận chuyển và tự chế các loại pháo nổ.
Điều đáng lo ngại là trong số các vụ vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Có tình trạng các em trong lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Với hành vi tự chế pháo đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trước những diễn biến này, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm dịp Tết Nguyên đán 2024.
Đã tập trung đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền việc thực hiện nghiêm túc.
Theo đúng quy định của Nghị định 137 CP về quản lý sử dụng pháo.
Tại Bắc Giang, khoảng 20 giờ ngày 20 tháng 12 đã xảy ra một vụ nổ liên quan đến pháo tự chế.
Khiến một trẻ 13 tuổi tử vong và hai cháu khác bị thương.
Vụ nổ xảy ra tại một nhà dân thuộc xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn.
Khi cháu trai 13 tuổi sử dụng một số loại hóa chất trộn với nhau.
Nhồi vào cuộn giấy hình trụ thì bất ngờ phát nổ.
Vụ nổ khiến cháu trai tử vong tại chỗ và hai cháu bé khác 7 tuổi và 5 tuổi ở gần đó bị thương.
Còn đây là hình ảnh nam học sinh 15 tuổi được đưa vào bệnh viện Việt Đức.
Cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương do chế tạo pháo.
Nam sinh này đã cùng bạn mua bột về và tự chế pháo nổ.
Theo các clip hướng dẫn trên mạng internet.
Trong lúc chế tạo thì bất ngờ phát nổ.
Tại Bình Thuận, tổ công tác công an thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh.
Khi tuần tra đã phát hiện đối tượng Nguyễn Hồng Sơn và Đỗ Văn Thành.
đều sinh năm 2005, đang tàng trữ 6 trái pháo nổ, loại pháo bi.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số pháo trên là do Đỗ Văn Thành.
Đặt mua thuốc pháo và vỏ nhựa trên mạng về để chế tạo.
Qua vận động, hai đối tượng đã tự nguyện giao nộp 1,1 kg thuốc pháo.
Và 25 vỏ nhựa hình trái banh còn lại chưa sử dụng.
Qua các vụ việc cho thấy, các em học sinh, sinh viên tiếp cận mua bán sử dụng chế tạo pháo.
Hầu hết đều thông qua mạng xã hội.
Đặc biệt, thời gian qua, do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Các trường đều dạy học bằng hình thức trực tuyến.
Nên việc tiếp cận mạng xã hội và nội dung trên mạng không được kiểm soát.
Đã dẫn đến những hành vi vi phạm, trong đó có pháo nổ.
Thuốc đó em mua ở trên thương mại điện tử ạ.
Vẫn còn một.
Nhân dân chưa quan tâm đến nội dung công tác tuyên truyền.
Hoặc đã nhận thức được quy định về sử dụng pháo hoa.
Nhưng vẫn cố tình tìm mua pháo hoa nổ để đốt trong dịp Tết.
Một số đối tượng do việc buôn bán pháo mang lại lợi nhuận rất cao.
Cho nên bất chấp quy định của pháp luật.
Vẫn tìm cách trốn tránh việc kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Để mua bán, vận chuyển trái phép pháo kiếm lời.
Học sinh chúng ta có sự hiếu kỳ, thế thì là nhiều.
Các bạn của chúng ta là lên mạng, đúng không ạ? Lên mạng để xem các cái clip để hướng dẫn cách thức làm pháo.
Đấy, đây là những hành vi vi phạm pháp luật.
Xác định đối tượng rất dễ mắc các vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Đó là lứa tuổi học sinh, sinh viên, lực lượng công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức tuyên truyền ngay tại các lớp học như thế này.
Những hình ảnh từ hậu quả nghiêm trọng do pháo nổ gây ra.
Các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Hay quy định của pháp luật về loại pháo nào.
Được phép sử dụng. Tất cả các thông tin đã được truyền tải đến các em.
Một cách sinh động, dễ nhớ.
Em nhận thức về việc đốt pháo nổ là việc đấy là việc nghiêm cấm của pháp luật.
Và nếu mà sử dụng thì sẽ vi phạm vào các quy định của pháp luật.
Sau buổi tuyên truyền hôm nay thì bọn em được nâng cao ý thức.
Về việc không được phép sử dụng pháo nổ.
Và bọn em tuyên truyền các bạn là không nên sử dụng, chế tạo và buôn bán pháo nổ.
Có thể nói.
Sau một năm triển khai thực hiện Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Công an các địa phương đã huy động lực lượng, tổ chức hàng nghìn buổi tuyên truyền.
Phổ biến những nội dung cơ bản của Nghị định 137 đến mọi tầng lớp nhân dân.
Với rất nhiều hình thức đa dạng phong phú.
Cũng trong năm 2021, lực lượng công an đã phối hợp xác minh và đề nghị Google, Facebook.
Ngăn chặn gỡ bỏ 850 đường dẫn YouTube có dấu hiệu vi phạm pháp luật về pháo.
Đồng thời khẩn trương phối hợp cùng Tòa án nhân dân.
Viện Kiểm sát Nhân dân đưa ra truy tố xét xử điểm các vụ vi phạm pháp luật về pháo.
Để tuyên truyền, răn đe giáo dục và phòng ngừa chung.

Hiện nay đang là thời điểm phức tạp về những vi phạm liên quan đến mua bán, tàng trữ, vận chuyển và sử dụng pháo nổ.
Do đó, trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán 2022, lực lượng công an các đơn vị địa phương sẽ tăng cường đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền Nghị định 137 để người dân nghiêm túc chấp hành, không sử dụng pháo nổ trái phép trong dịp Tết Nguyên đán.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Lương Văn Nhất, sinh năm 1993.
Trú tại khóm 4 thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, 17 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, năm 2002, Lý Thị Oanh sinh năm 1958 và Bùi Bá Lộc sinh năm 1971 chung sống với nhau như vợ chồng tại thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tháng 6 năm 2021, Lương Văn Nhất là con riêng của Oanh trở về giúp mẹ và cha dượng mua bán.
Thì giữa Nhất và cha dượng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Đến khoảng 21 h ngày 29 tháng 7, Lộc sau khi uống rượu xong thì lớn tiếng chửi Nhất và đe dọa đuổi hai mẹ con Nhất ra khỏi nhà.
Tức giận, Nhất lấy một con dao tự chế đâm Lộc tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Nhất đến công an thị trấn Ba Trúc đầu thú, đến ngày 2 tháng 8, Nhất bị khởi tố điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận sáng nay tống đạt lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Ngọc Tuân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Vĩnh Hưng, Ninh Thuận, có hộ khẩu thường trú tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi khách hàng vay tiền, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận yêu cầu phải có xe máy chính chủ và phải ký giấy bán xe cho công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận với giá bán bằng số tiền mà khách hàng cần vay.
Sau đó ký hợp đồng thuê lại xe của chính mình với công ty, tiền phí thuê xe là số tiền lãi khách hàng phải trả với lãi suất là 0,4% một ngày.
Tức là 146% một năm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Ninh Thuận cho biết công ty này đã thuê tài khoản đại lý trên hệ thống ibot86.com để quản lý hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ tháng 6 năm 2017 đến nay, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận đã cho gần 2.000 người vay với số tiền hơn 103,6 tỷ đồng.
Thu lãi tổng là 21,5 tỷ đồng. Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, lực lượng công an đã tổ chức bắt quả tang Phùng Văn Tuấn và Nguyễn Văn Thắng đều trú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đang có hành vi cưỡng đoạt tài sản, thu giữ một thuyền sắt có gắn máy và một số giấy tờ liên quan.
Thắng và Tuấn khai nhận hai đối tượng này tự nhận là tổ bảo vệ phương tiện giao thông đường thủy.
Tại khu vực Bến Cân để ép buộc các chủ phương tiện neo đậu tại đây phải nộp tiền an ninh.
Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng chức năng đã triệu tập và bắt khẩn cấp thêm ba đối tượng.
Có hoạt động với phương thức thủ đoạn tương tự tại khu vực Bến Đụn, xã Yên Đức và cảng Hồng Thái Tây, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều.